Tại thành phố Hồ Chí Minh, tập đoàn Novaland đã khánh thành trung tâm triển lãm hiện đại có diện tích lên tới 5.000 m2.
Đây là trung tâm triển lãm giao dịch bất động sản lớn bậc nhất tại khu vực miền Nam hiện nay.
Trung tâm triển lãm đem đến những trải nghiệm số thú vị, giúp khách hàng hình dung rõ hơn về những dự án đang phát triển.
Như The Grand Manhattan, quận 1 thành phố Hồ Chí Minh, Aqua City ở Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, Nova World Phan Thiết ở Bình Thuận.
Không gian mở và linh hoạt cũng thuận tiện để chuyển đổi thành nơi tổ chức sự kiện cao cấp và là điểm gặp gỡ, kết nối lý tưởng cho giới đầu tư.